Cho đến ngày 10 tháng 1 năm 2020, dịch tả lợn châu Phi đã cơ bản được khống chế.
Sau 7 tháng bùng phát trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tất cả huyện thị thành phố đều đã qua 30 ngày không có lợn mắc bệnh.
Hiện tại các trang trại cơ sở chăn nuôi lợn hàng hóa tập trung gồm có 13 trang trại.
Và 308 cơ sở chăn nuôi lợn an toàn đối với dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có thể tái bùng phát bất cứ lúc nào.
Cơ chế lây lan nhanh và chưa có vaccine phòng trừ.
Nên việc tái đàn lợn vào thời điểm này vẫn ẩn chứa nhiều rủi ro.
Do đó phải hết sức thận trọng khi tái đàn và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.